Ủy ban nhân dân tp Hcm đã khởi công xây dựng Trung tâm Khởi nghiệp sáng tạo tp Hcm.
Đây là trung tâm cung cấp dịch vụ về cơ sở vật chất cho hoạt động khởi nghiệp và đổi mới sáng tạo.
Là hạt nhân gắn kết các trường đại học, viện nghiên cứu, các cơ sở sản xuất.
Đặc biệt là các doanh nghiệp hướng đến công nghệ bốn.
Trung tâm khởi nghiệp sáng tạo tp hcm là công trình phục vụ và cung cấp dịch vụ.
Về cơ sở vật chất cho hoạt động khởi nghiệp và đổi mới, sáng tạo.
đây là trung tâm cung cấp dịch vụ về cơ sở vật chất cho hoạt động khởi nghiệp